Sau 2 năm xây dựng và triển khai, vừa qua Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai và Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam.
Đã khai trương ứng dụng bộ phần mềm chính quyền điện tử ba cấp tỉnh, huyện và xã phường.
Đây là ứng dụng mới góp phần làm giảm thủ tục hành chính rườm rà, mang lại hiệu quả và thuận lợi cho người dân.
Chính quyền điện tử tỉnh Lào Cai được xây dựng trên cơ sở ứng dụng bộ ba phần mềm.
Đó là cổng thông tin điện tử, dịch vụ hành chính công, quản lý văn bản và điều hành.
Sau 2 năm triển khai, đến nay Lào Cai có một cổng thông tin điện tử của tỉnh.
Và 46 cổng thành phần của các sở, ban ngành, ủy ban nhân dân huyện, thành phố và thị trấn.
Chính quyền điện tử đã góp phần quan trọng để cải cách hành chính, nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Giúp Lào Cai nằm trong tốp đầu của cả nước về chỉ số PCI.
Phần mềm dịch vụ hành chính công đã được ứng dụng tại 17 sở ban ngành, 9 huyện, thành phố và 27 xã phường, thị trấn.
Bảo đảm cung cấp 104 dịch vụ hành chính công thông suốt.
Thuận tiện, an toàn, góp phần giảm chi phí và thời gian tác nghiệp cho cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp ở địa phương.